Ngày 21 tháng 7 tại Hà Nội, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao cùng Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị.
Đồng chủ trì hội nghị trực tuyến phiên họp lần thứ 12 Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương Việt Nam Trung Quốc.
Hai bên nhất trí thúc đẩy tổ chức các chuyến thăm cấp cao khi điều kiện cho phép.
Và duy trì tiếp xúc với hình thức phù hợp khi tình hình dịch bệnh COVID-19 còn diễn biến phức tạp.
Triển khai hiệu quả hợp tác giữa hai đảng, phát huy vai trò quan trọng của hai bộ ngoại giao trong việc điều phối.
Thúc đẩy quan hệ hai nước, triển khai tốt các cơ chế giao lưu, hợp tác trong các lĩnh vực quốc phòng.
An ninh, thực thi pháp luật, trao đổi kinh nghiệm và triển khai hợp tác về phòng chống dịch covid mười chín.
Nối lại các chuyến bay thương mại, tạo thuận lợi cho việc qua lại về người và hàng hóa.
Tiếp tục triển khai các hoạt động kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Hai bên nhất trí tiếp tục thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực kinh tế thương mại, đầu tư phát triển bền vững.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đề nghị Trung Quốc tạo điều kiện để hoạt động thương mại Việt Trung.
Trong đó có thương mại biên giới được triển khai thuận lợi, nhập khẩu nhiều hơn nữa.
Các mặt hàng có ưu thế của Việt Nam, nhất là nông sản.
Khuyến khích doanh nghiệp Trung Quốc đẩy mạnh đầu tư vào các lĩnh vực công nghệ tiên tiến.
Thân thiện với môi trường, chỉ đạo giải quyết triệt đề các vướng mắc tồn đọng tại một số dự án hợp tác.
Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Vương Nghị khẳng định sẽ thúc đẩy các cơ quan chủ quản xem xét tích cực các đề xuất của Việt Nam.
Về biên giới trên đất liền, hai bên nhất trí tăng cường phối hợp trong công tác quản lý, bảo vệ biên giới.
Nghiêm túc tuân thủ các quy định của ba văn kiện pháp lý về biên giới trên đất liền và các thỏa thuận liên quan.
Hai bên đã trao đổi thẳng thắn về tình hình trên biển thời gian qua.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã nêu quan ngại trước những diễn biến phức tạp ở Biển Đông gần đây.
Đề nghị hai bên kiểm soát tốt bất đồng trên biển, không có hành động làm phức tạp tình hình.
Mở rộng tranh chấp, tôn trọng các quyền và lợi ích hợp pháp của Việt Nam, duy trì hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Hai bên nhất trí tuân thủ nhận thức chung cấp cao và thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản.
Chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển Việt Nam Trung Quốc, tuân thủ luật pháp quốc tế.
Đặc biệt là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, thúc đẩy các cơ chế đàm phán về vấn đề trên biển đạt kết quả thực chất.
Thực hiện toàn diện, hiệu quả DOC, thúc đẩy đàm phán COC sớm đạt kết quả thực chất.